Thực hiện chủ trương của Ban Bí thư Trung ương Đảng, sáng nay ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ phát động Tháng Nhân đạo năm hai nghìn.
Với chủ đề Kết nối, sẻ chia và lan tỏa, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới tham dự chương trình.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Việc tăng cường các hoạt động nhân đạo trên cả nước không chỉ là sự chung tay chia sẻ, giúp đỡ về vật chất.
Cho những người kém may mắn, chịu thiệt thòi mà còn lan tỏa tinh thần, giá trị nhân đạo, phát huy đạo lý của người dân Việt Nam.
Tháng nhân đạo được tổ chức là một minh chứng thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và toàn xã hội.
Đối với hoạt động nhân đạo, đồng thời thúc đẩy lan tỏa tinh thần nhân đạo trên cả nước.
Tuy vậy, tinh thần nhân đạo cần triển khai thực hiện trên toàn quốc, không bất kể thời gian nào.

Tính đến thời điểm hiện tại, Tháng Nhân đạo năm 2019 với chủ đề Kết nối, sẻ chia và lan tỏa.
Đã đi được gần 1/3 chặng đường trong tháng cao điểm với dự kiến đăng ký vận động nguồn lực bước đầu.
Trị giá gần 233 tỷ đồng.
Nhiều hoạt động được tổ chức như hiến máu tình nguyện, đăng ký hiến.
Tặng mô, tặng nhân tạo, tặng xe đạp cho trẻ em nghèo học giỏi, tặng nhà cho cựu chiến binh.
Đã khẳng định vai trò nòng cốt, cầu nối và điều phối trong các hoạt động nhân đạo.
Của tổ chức Hội Chữ thập đỏ Việt Nam các cấp.
Hàng năm, hàng triệu cán bộ và tình nguyện viên chữ thập đỏ trên thế giới tiếp cận được với hơn 160 triệu người.
Mang sự trợ giúp đa dạng và ngày càng cải tiến đến cho cộng đồng.
Và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã không ngừng nghỉ dương cao ngọn cờ chữ thập đỏ tại Việt Nam.
Cũng như nỗ lực bảo vệ biểu tượng chữ thập đỏ, bảo đảm biểu tượng được sử dụng đúng mục đích và đúng cách.
Ngay sau lễ phát động, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đã tổ chức lễ khai trương 700 thùng quỹ nhân đạo trên mạng lưới Bưu điện Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên mạng lưới Bưu điện Việt Nam đặt các thùng quỹ nhân đạo.
Nhằm kêu gọi sự ủng hộ của cộng đồng trên cả nước.
Bên cạnh đó, 13.000 trên 55.000 địa chỉ nhằm xây dựng ngân hàng địa chỉ nhân đạo điện tử.
Của 63 tỉnh, thành đã được đưa lên bản đồ số quốc gia.